Thưa quý vị, tình trạng thuốc và thực phẩm chức năng bị làm giả, làm nhái vẫn còn diễn biến phức tạp.
Mặc dù lực lượng chức năng đã nhiều lần thường xuyên phát hiện, bắt giữ các vụ vi phạm.
Song đây chỉ là một phần nhỏ trong tảng băng chìm.
Vì lượng hàng giả, hàng kém chất lượng đang lưu thông trên thị trường là rất lớn.
Tình trạng kinh doanh thực phẩm bảo vệ sức khỏe và dược phẩm trực tuyến.
Quảng cáo qua mạng xã hội đang bùng nổ theo sự phát triển công nghệ.
Nghe nhìn và phương tiện truyền thông đại chúng.
Không ít người còn giả danh bác sĩ, dược sĩ để tư vấn bán hàng qua điện thoại.
Sử dụng hình ảnh các nhân vật nổi tiếng quảng cáo không đúng sự thật về sản phẩm.
Với hình thức kinh doanh này, người bán không cần công khai nơi trưng bày, bảo quản hàng hóa.
Thường giao hàng với số lượng ít theo đơn đặt hàng qua điện thoại.
Gây nhiều khó khăn trong công tác đấu tranh phòng ngừa của lực lượng chức năng.
Và ảnh hưởng trực tiếp đến các doanh nghiệp.
Hàng gian hàng giả bây giờ thì nó còn làm còn cao cấp hơn.
Có nghĩa là chuyên nghiệp hơn cho cái việc là về mặt bao bì, về mặt thông tin.
Và những cái thông tin họ không được phép họ vẫn được ghi trên bao bì.
Thì đó là một trong những cái mà gây cản trở cho đối với những cái sản phẩm chính thống.
Các chuyên gia trong ngành cho rằng hiện chỉ mới xử lý được phần ngọn.
Bởi có những sai phạm hết sức tinh vi, nhanh và mới mỗi ngày.
Số lượng bị xử phạt chỉ là một phần nhỏ trong tảng băng chìm.
Ngoài ra, chế tài xử lý đối với các đối tượng tổ chức làm giả thuốc.
Và thực phẩm chức năng chưa đủ.
Nên số lượng hàng giả kém chất lượng vẫn đang lưu thông trên thị trường rất lớn.
Mức răn đe để cho mọi người phải sợ, nên là cái việc hàng giả xuất hiện ở trên thị trường thì rất là nhiều, nên là hy vọng cơ quan chức năng sẽ có một cái chế tài thích hợp và đủ răn đe hoặc là phạt thật nặng đối với những cái trường hợp đó. Bởi vì đặc biệt đối với cái lĩnh vực dược là nó ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe của người tiêu dùng.
Với cái tầm mà nhìn nhận của người tiêu dùng hiện nay.
Cũng chưa quan tâm đến cái hàng chính gốc, hàng có xuất xứ rõ ràng, hàng có tem chống giả.
Mà thường là hay thiên về hàng rẻ thì người ta mua về người ta dùng.
Do đó cái việc mà kiểm soát hiện nay cũng rất là khó.
Và phải cần có sự đồng hành của cơ quan quản lý nhà nước.
Rồi doanh nghiệp, rồi người tiêu dùng.
Thì việc chống hàng giả, hàng nhái nó mới có chất lượng.
Các chuyên gia trong ngành cho rằng.
Người tiêu dùng cần thông thái hơn trong đánh giá và lựa chọn sản phẩm.
Có động thái phù hợp với các doanh nghiệp cần sử dụng các giải pháp chứng thực hàng hóa.
Để bảo vệ doanh nghiệp cũng như người tiêu dùng trước mối đe dọa từ hàng giả, hàng nhái.
Doanh nghiệp và người tiêu dùng cần tạo liên kết chặt chẽ hơn.
Đưa ra thông tin hai chiều liên tục, tránh kẻ xấu lợi dụng, làm ảnh hưởng đến quyền lợi chung.
Ngoài ra, cần hoàn thiện các quy định của pháp luật.
Phối kết hợp chặt chẽ hơn nữa giữa các cơ quan thực thi pháp luật.
Nâng cao ý thức của tổ chức và cá nhân.
Có làm được như vậy thì mới từng bước đẩy lùi được vấn nạn hàng giả, hàng nhái.
Hàng kém chất lượng đang tràn lan hiện nay.